Đối với nhiều người dân và ngay cả chính với nhiều người khuyết tật.
Trung tâm Hành động vì sự phát triển cộng đồng ACDC là một tổ chức phi chính phủ làm việc vì người khuyết tật Việt Nam và do chính những người khuyết tật triển khai thực hiện.
Trong những năm qua, trung tâm này đã góp phần không nhỏ trong việc cải thiện môi trường sống và môi trường pháp lý.
Để người khuyết tật và các nhóm yếu thế hòa nhập đầy đủ và công bằng vào sự phát triển của xã hội.
Với tổng số nhân sự gần 30 người, trong đó có khoảng 30% số lượng là người khuyết tật.
ACDC đã tập trung vào việc phá bỏ các rào cản, đồng thời khuyến khích người khuyết tật nâng cao năng lực bản thân.
Và đóng góp giá trị cho xã hội bằng những việc làm, hành động cụ thể và thiết thực.
Trung tâm đã thực hiện một số chương trình, dự án có tác động tích cực tới cuộc sống của nhiều người khuyết tật.
Và hiện tại đang cung cấp dịch vụ tư vấn pháp luật miễn phí cho nhiều lượt người khuyết tật.
Triển khai các hoạt động nhằm hỗ trợ thanh thiếu niên khuyết tật, đồng thời duy trì và phát triển các chương trình.
Dự án, các khóa tập huấn nhằm nâng cao năng lực cho người khuyết tật, tập huấn pháp lý cho cán bộ nòng cốt.
Ở các hội, nhóm khuyết tật nhằm hiện thực hóa Công ước Quốc tế về quyền của người khuyết tật ở Việt Nam.
Trước đây thì mọi người đều có thể có một cái suy nghĩ là người khuyết tật là những người cần sự giúp đỡ.
Sự ban ơn và suy nghĩ theo cái mô hình là từ thiện là chính.
Tuy nhiên thì bây giờ đã có sự thay đổi là người khuyết tật đã chuyển sang mô hình dựa trên quyền.
Bản thân những người khuyết tật họ cũng có điều kiện và họ cũng mong muốn được chia sẻ.
Được đóng góp, được hỗ trợ ngược trở lại cho cộng đồng.
Thì đấy sẽ là những cái cơ hội rất tốt để có thể thể hiện được rằng là những người khuyết tật họ đã vươn lên như thế nào.
Họ đã hòa nhập cuộc sống ra làm sao, họ cũng như những thành viên tích cực khác trong cộng đồng.
Mong muốn được chia sẻ, đóng góp với cộng đồng và xã hội.
Mong muốn được thể hiện năng lực của mình.
Mong muốn được đi làm, được sống bằng cách chung tay với những người không khuyết tật xây dựng một xã hội không rào cản.
Đó là những mong muốn của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam, đặc biệt là những thanh niên khuyết tật.
Những người luôn ước mong nhận được sự chia
Sẻ và đồng cảm, sự nhìn nhận vào khả năng của họ, chứ không phải nhìn vào sự khác biệt trên cơ thể họ.
Những người khuyết tật không muốn bị coi là những đối tượng không may mắn, cần sự trợ giúp hay chỉ nhận những phần quà từ thiện.
Mà quan trọng hơn, họ mong muốn có thể khẳng định mình, được làm việc để nuôi sống mình cùng gia đình mình.
Được góp phần xây dựng xã hội và có đầy đủ quyền, nghĩa vụ bình đẳng như mọi công dân khác.
Trao quyền cho người khuyết tật thì.
Đây là một cái hướng tiếp cận mới của chính phủ cũng như là của nhà nước chúng ta về việc hỗ trợ người khuyết tật.
Trước đây thì chúng ta thường hỗ trợ người khuyết tật dưới cái tiêu chí là chăm sóc và bảo vệ.
Thế nhưng mà từ khi chúng ta tham gia Công ước Quốc tế về quyền của người khuyết tật và luật người khuyết tật ra đời.
Thì cái việc mà tiếp cận hỗ trợ người khuyết tật thì.
Được tiếp cận dưới góc độ quyền và trao quyền ở đây có nghĩa là sự tham gia, sự hội nhập, hòa nhập của người khuyết tật vào tất cả mọi lĩnh vực của đời sống.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Bảo trợ Xã hội Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì tại Việt Nam hiện nay có khoảng gần 8 triệu người khuyết tật từ 5 tuổi trở lên, chiếm 7,8% dân số.
Trong đó số người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm khoảng 28.
Khoảng 58%
Người khuyết tật là nữ, 28,3% người khuyết tật là trẻ em, 10,2% người khuyết tật là người cao tuổi, khoảng 15% người khuyết tật thuộc hộ nghèo.
Trong những năm qua, mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng Đảng và Nhà nước vẫn luôn quan tâm ưu tiên bố trí nguồn lực.
Và ban hành nhiều chủ trương, chính sách pháp luật trợ giúp xã hội, bảo đảm các quyền của người khuyết tật.
Và thúc đẩy sự tham gia của người khuyết tật vào phát triển kinh tế, xã hội.
Chính vì vậy, công tác chăm lo cho người khuyết tật đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Người khuyết tật được tiếp cận với các chính sách, chương trình chăm sóc người khuyết tật của nhà nước và cộng đồng ngày càng tăng.
Bên cạnh cái việc là triển khai cái hệ thống pháp luật quốc gia thì Việt Nam đã thể hiện một cái cam kết rất mạnh mẽ.
Là cái việc trợ giúp cho người khuyết tật tiếp cận theo xu hướng quốc tế, theo tiêu chuẩn quốc tế.
2014 thì Quốc hội đã phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền người khuyết tật.
Khi mà chúng ta tham gia phê chuẩn.
Ký kết và phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc.
Có nghĩa là chúng ta đã thể hiện một cái cam kết rất mạnh mẽ về mặt chính trị, về mặt pháp lý.
Để bảo đảm rằng chúng ta sẽ thực hiện những cái biện pháp, những cái cơ chế, những cái chính sách.
Để bảo đảm thực thi cái quyền của người khuyết tật trong cái điều kiện thực tiễn ở Việt Nam.
Với sự chung tay từ các chính sách, chương trình chăm sóc người khuyết tật của Đảng, Nhà nước và cộng đồng.
Mà hàng triệu người được hưởng chính sách trợ.
Cấp xã hội hàng tháng, trong đó có khoảng gần 900.000 người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng.
Hàng trăm ngàn lượt người được hỗ trợ chỉnh hình, phục hồi chức năng.
Được hỗ trợ phương tiện trợ giúp như xe lăn, xe đẩy.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương xây dựng mạng lưới cơ sở phục hồi chức năng.
Hệ thống giáo dục ngày càng phát triển, giúp cho trẻ em khuyết tật có cơ hội được đi học.
Số người khuyết tật được học nghề và có việc làm cũng ngày càng tăng.
Việc tiếp cận với các công trình xây dựng, các hạ tầng về giao thông, văn hóa, thể thao của người khuyết tật.
Cũng ngày càng được dễ dàng hơn cùng với các tổ chức của người khuyết tật ngày càng được mở rộng.
Ở các tỉnh, thành phố đã giúp cộng đồng người khuyết tật Việt Nam không chỉ khẳng định được bản thân mình.
Với cộng đồng và xã hội trong nước mà còn được bạn bè quốc tế ghi nhận.
Đặc biệt, việc ra đời Ngày Người Khuyết tật Việt Nam lấy ngày 18 tháng 4 hàng năm.
Là ngày dành riêng cho cộng đồng người khuyết tật đã thể hiện sự quan tâm sâu sắc.
Của cả hệ thống chính trị đối với cộng đồng người khuyết tật.
Việt Nam đã đạt được rất nhiều kết quả đáng khích lệ trong công tác chăm lo quyền của người khuyết tật.
Để đảm bảo sự hòa nhập và bình đẳng.
Những người khuyết tật của Việt Nam hoàn toàn có khả năng và đầy năng lực.
Để đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tôi đã nhìn thấy những điều tuyệt vời mà cộng đồng người khuyết tật Việt Nam có thể làm được.
Và tôi cũng nhìn thấy sự nỗ lực, cố gắng của các cơ quan chức năng Việt Nam.
Tại các thành phố.
Những công trình tiếp cận ngày càng nhiều lên giúp người khuyết tật có thể di chuyển đi lại dễ dàng hơn.
Họ có thể làm việc, sinh hoạt và có một cuộc sống như tất cả những người khác.
Rõ ràng, cộng đồng người khuyết tật là một phần không thể thiếu.
Trong sự phát triển kinh tế xã hội của một quốc gia.
Sự chung tay của chính phủ là điều rất quan trọng để giúp cộng đồng người khuyết tật có thể hòa nhập toàn diện.
Có được công ăn việc làm và thể hiện đúng khả năng, năng lực của mình.
Việc chúng ta cần tiếp tục làm là đưa họ tới các cơ hội.
Mới, nơi có thể giúp họ trở nên mạnh mẽ hơn.
Có thể thể hiện được năng lực, sự khác biệt của mình và gần gũi hơn với cộng đồng xã hội.
Đối với một quốc gia, việc thu hẹp khoảng cách giúp cho cộng đồng người khuyết tật phát triển năng lực bản thân mạnh mẽ.
Bằng các dự án, chương trình thiết thực và ý nghĩa.
Cũng là cách để giúp phát triển nền kinh tế xã hội của đất nước mình.
Ở khu vực Đông Nam Á thì chúng ta còn cách khá xa các nước phát triển trong các hoạt động chăm lo cho đời sống của người khuyết tật.
Ở các nước phát triển, họ đã có những hệ sinh thái tương đối toàn diện và đầy đủ cho cộng đồng người khuyết tật.
Mặc dù vậy, tại Việt Nam, tôi có thể nhìn thấy các bạn cũng đang tiến tới rất gần các hệ sinh thái này.
Người khuyết tật Việt Nam ngày càng có nhiều điều kiện để sinh sống, học tập và làm việc với sự hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Và với sự nỗ lực của chính bản thân các bạn.
Tôi tin là trong thời gian tới, cộng đồng người khuyết tật Việt Nam sẽ ngày càng đạt được nhiều thành công hơn nữa.
Với các chương trình, dự án cũng như các hoạt động giúp các bạn trở nên.
Dễ dàng hơn trong cuộc sống thường ngày.
Việt Nam đã được bạn bè quốc tế ghi nhận về những thành công trong công cuộc phát triển và xóa đói giảm nghèo.
Nhờ có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao trong những thập kỷ qua.
Đi đôi với việc nâng cao mức sống của người dân, Việt Nam đã liên tục cải thiện nhiều chỉ số phát triển.
Cũng như tăng cường khả năng tiếp cận với các dịch vụ giáo dục, y tế và mạng lưới an sinh xã hội.
Cho nhiều thành phần rộng rãi hơn trong xã hội.
Và nâng cao năng lực cho người khuyết tật, hợp tác và hỗ trợ với các tổ chức của người khuyết tật.
Để tìm ra giải pháp phù hợp nhất cho sự hòa nhập và bình đẳng của người khuyết tật.
Là một trong những biện pháp hữu hiệu giúp cộng đồng người khuyết tật Việt Nam phát huy được khả năng của mình.
Quý vị và các bạn thân mến.
Nhằm tập trung vào trao quyền cho người khuyết tật.
Vì sự phát triển và hòa nhập, công bằng và bền vững.
Chương trình Phát triển Bền vững năm 2030 với cam kết không ai bị bỏ lại phía sau.
Đã đưa ra các mục tiêu phát triển bền vững nói chung, các mục tiêu liên quan đến người khuyết tật nói riêng.
Đây có thể nói là việc làm thiết thực để xây dựng được kế hoạch bảo đảm các mục tiêu phát triển bền vững.
Phù hợp với luật pháp, nhân lực, nguồn lực tại các quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Theo đó, mục tiêu.
Xóa nghèo dưới mọi hình thức ở mọi nơi nêu rõ.
Đến năm 2030, đảm bảo rằng tất cả nam giới và phụ nữ, đặc biệt là những người nghèo và những người dễ bị tổn thương.
Có quyền bình đẳng về các nguồn lực kinh tế cũng như có khả năng tiếp cận các dịch vụ cơ bản.
Quyền sở hữu và kiểm soát đất đai và các hình thức tài sản khác, quyền thừa kế.
Quyền tiếp cận tài nguyên thiên nhiên, công nghệ mới, phù hợp và các dịch vụ tài chính, bao gồm cả tài chính vi mô.
Mục tiêu 2, xóa đói đảm bảo an ninh lương thực và cải thiện dinh dưỡng, phát triển nông nghiệp bền vững.
Đến năm 2030, xóa đói và đảm bảo tất cả mọi người, đặc biệt là những người nghèo và những người dễ bị tổn thương.
Bao gồm cả trẻ sơ sinh, được tiếp cận với nguồn thức ăn đầy đủ, dinh dưỡng và an toàn trong cả năm.
Mục tiêu 4. Đảm bảo giáo dục chất lượng, rộng mở và công bằng và nâng cao cơ hội học tập suốt đời cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, xóa bỏ chênh lệch về giới trong giáo dục và đảm bảo tiếp cận công bằng tới tất cả các bậc giáo dục.
Và đào tạo dạy nghề cho những người dễ bị tổn thương, bao gồm người khuyết tật, người bản địa và trẻ em ở trong những hoàn cảnh dễ bị tổn thương.
Mục tiêu 6, đảm bảo sự sẵn có và quản lý bền vững nguồn nước và cải thiện các điều kiện vệ sinh cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, đạt được tiếp cận công bằng và phổ cập nguồn nước uống an toàn.
Và có thể chi trả được cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, đạt được điều kiện vệ sinh và cải thiện điều kiện vệ sinh đầy đủ và công bằng và xóa bỏ dịch tiêu chảy.
Chú ý đặc biệt tới các nhu cầu của phụ nữ và trẻ em gái và những người dễ bị tổn thương.
Mục tiêu 8. Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế dài hạn, rộng mở và bền vững, tạo việc làm đầy đủ và năng suất và công việc tốt cho tất cả mọi người.
Đến năm 2030, đạt được việc làm đầy đủ và năng suất và công việc tử tế cho tất cả phụ nữ và nam giới.
Bao gồm cả công việc cho những người trẻ và những người khuyết tật và trả lương bình đẳng cho những công việc có cùng giá trị.
Mục tiêu 10, giảm bất bình đẳng trong mỗi quốc gia và giữa các quốc gia.
Đến năm 2030, trao quyền và thúc đẩy hòa nhập xã hội, kinh tế và chính trị cho tất cả mọi người.
Không phân biệt tuổi tác, giới tính, khuyết tật, chủng tộc.
Sắc tộc, nguồn gốc, tôn giáo, kinh tế và các tình trạng khác.
Mục tiêu 11. Xây dựng các đô thị và các khu dân cư rộng mở, an toàn, vững chắc và bền vững.
Đến năm 2030, tất cả mọi người có thể được tiếp cận các hệ thống giao thông an toàn, giá cả hợp lý.
Dễ tiếp cận và bền vững, cải thiện an toàn đường bộ, mở rộng giao thông công cộng.
Đặc biệt chú ý đến những nhu cầu của những người dễ bị tổn thương, phụ nữ, trẻ em.
Những người khuyết tật và những người lớn tuổi.
Đến năm 2030, cung cấp quyền sử dụng các không gian công cộng xanh, an toàn, rộng mở.
Và có thể sử dụng được, đặc biệt là cho phụ nữ và trẻ em, những người lớn tuổi và những người khuyết tật.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp Sáng Niềm Tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.